Các địa phương trên cả nước cũng đang khẩn trương đưa ra các biện pháp để phòng chống dịch ncov.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Đà Nẵng vừa có công văn gửi các trường học, trung tâm.
Về việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh cho học sinh, sinh viên và giáo viên trong trường.
Theo đó, thủ trưởng các đơn vị, trường học nghiêm túc thực hiện các nhiệm vụ cấp bách như tổng vệ sinh trường lớp.
Tiến hành khử trùng các dụng cụ nhà bếp, đồ dùng sinh hoạt cá nhân.
Trước khi học sinh sinh viên đi học trở lại sau kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán. Cùng với đó đẩy mạnh công.
Tác truyền thông, tuyên truyền giáo dục, hướng dẫn kỹ năng phòng chống dịch bệnh.
Nhất là các biện pháp phòng chống dịch bệnh do virus corona gây ra.
Đồng thời hướng dẫn cán bộ, giáo viên, giảng viên, nhân viên, học sinh, sinh viên hạn chế tiếp xúc với người bị bệnh.
Hiện Đại học Đà Nẵng và Đại học Duy Tân đã tạm thời cho sinh viên nghỉ học kéo dài thêm một tuần.
Đến hết ngày chín tháng 2 để phòng chống dịch.